Thành phố Hà Nội đã chính thức lắp dải phân cách cứng tại nhà chờ Giảng Võ trên tuyến buýt nhanh BRT.
Giải phân cách cứng cao 60 cm, thiết kế di động, có chân đế bằng nhựa cứng và được thiết kế theo kiểu mũi tên có phản quang.
Tránh các phương tiện xâm lấn vào làn riêng, bảo đảm cho xe BRT hoạt động hiệu quả hơn.
Theo Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị Hà Nội, dù đã có lệnh cấm các phương tiện không đi vào làn xe buýt nhanh.
Nhưng sau gần một tháng đi vào hoạt động, tình trạng xe cá nhân lấn làn buýt nhanh vẫn xảy ra thường xuyên.
Đặc biệt ở những điểm sang đường gây khó khăn cho BRT lưu thông.
Vì vậy, để BRT hoạt động hiệu quả, Sở đã quyết định cho lắp thí điểm dải phân cách ở một số điểm.
Sau đó sẽ đánh giá, rút kinh nghiệm để quyết định cho nhân rộng trên toàn tuyến.